Trong số 4 cửa ga, có hai cửa nằm tại khu vực phía sau của đền Bà Kiệu và khu vực nhà vệ sinh ở ven bờ Hồ Gươm.
Do có vị trí nằm sát với di tích lịch sử văn hóa của Hà Nội như vậy nên dư luận đang dành sự quan tâm đặc biệt.
Đồng thời cũng đặt ra một câu hỏi, liệu các lối lên xuống hay còn gọi là cửa ga ngầm C9 sẽ có ảnh hưởng như thế nào đến cảnh quan, không gian của khu vực Hồ Gươm và vùng phụ cận?
Theo thông tin từ Sở Quy hoạch Kiến trúc Hà Nội, vị trí tuyến và ga C9 đã được các cơ quan thẩm quyền như Bộ Xây dựng, Bộ Quốc phòng, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Thành phố Hà Nội xem xét thống nhất, tuân thủ đúng theo các đồ án quy hoạch chung xây dựng, quy hoạch giao thông vận tải thủ đô Hà Nội.
Đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Để bố trí hài hòa các lối lên xuống, công trình phụ trợ của ga tại khu vực, đơn vị tư vấn đã nghiên cứu đến 10 phương án khác nhau để phân tích.
Lựa chọn trên nguyên tắc bảo đảm tiêu chuẩn, quy chuẩn về kỹ thuật đường sắt, điều kiện cứu thương cứu hỏa, cảnh quan khu vực.
Thuận lợi cho các hoạt động tổ chức giao thông, phát huy hiệu quả chuyên chở hành khách của tuyến vận tải hành khách công cộng.
Đặc biệt, do ga C9 có lưu lượng hành khách lớn nên yêu cầu thoát hiểm an toàn, an ninh rất được đề cao.
đặc biệt do ga c chín có lưu lượng hành khách lớn nên yêu cầu thoát hiểm an toàn an ninh rất được đề cao
Tích hiện có. Đồng thời với nó thì cái việc nghiên cứu của đây, của cái lối lên xuống này cũng khẳng định luôn là không có kết hợp với lại thương mại, dịch vụ hay là có cái gì mà chỉ làm một lối lên xuống thuần túy.
Theo bố trí mặt bằng của ga C9 đang nghiên cứu, có 4 lối lên xuống, trong đó hai lối lên xuống.
Các công trình phụ trợ là tháp thông gió, thang cho người khuyết tật, tháp làm lạnh, máy phát điện.
Đã được thống nhất bố trí trong khuôn viên Tổng công ty Điện lực miền Bắc và Tổng công ty Điện lực Hà Nội.
Hai lối lên xuống còn lại dự kiến bố trí tại khu vực tượng đài cảm tử cho Tổ quốc quyết sinh và khu vực nhà vệ sinh công cộng.
Hiện có cạnh Hồ Hoàn Kiếm.
Nhà vệ sinh ngầm được xây dựng trong ga đường sắt C9 thay thế nhà vệ sinh hiện có.
Sở Quy hoạch Kiến trúc Hà Nội cũng khẳng định mới xác định khu vực sẽ đặt các lối lên xuống còn vị trí cụ thể.
Vẫn đang được tiếp tục nghiên cứu, tiếp thu ý kiến, thực hiện chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Hiện nay Ban Quản lý Dự án Đường sắt Hà Nội, Sở Quy hoạch Kiến trúc Hà Nội đang nghiên cứu.
Sau khi hoàn chỉnh, Ủy ban nhân dân thành phố sẽ tổ chức lấy ý kiến rộng rãi của các ngành, các chuyên gia, chính quyền và các đơn vị.
Tổ chức có liên quan nhằm tạo sự đồng thuận trong triển khai nhằm xây dựng dự án tuyến đường sắt số 2.
Theo quy hoạch, tuyến đường sắt số 2 giai đoạn 1 có chiều dài 11,5 km với 10 ga, trong đó có 3 ga đi nổi và 7 ga đi ngầm.